Ngược lại với diễn biến dịch bệnh tại nước ta, tại châu Âu, số ca mắc COVID-19 đã tăng gấp đôi chỉ trong 5 tuần qua, đưa tổng số ca bệnh ở khu vực này vượt ngưỡng 10 triệu ca.
Hiện nhiều nước như là Anh, Pháp, Đức đã ban bố lệnh phong tỏa toàn quốc ít nhất là một tháng.
Theo số liệu tổng hợp của hãng Reuters, trong 7 ngày vừa qua, châu Âu ghi nhận thêm 1,6 triệu ca mắc COVID-19, tương đương với 50% số ca mắc mới trên toàn cầu.
Số ca tử vong do COVID-19 cũng tăng hơn 44% so với tuần trước đó. Tỷ lệ mắc COVID-19 ở châu Âu là 127 ca trên 10.000 người, trong khi tỷ lệ tử vong là 4 ca trên 10.000 người.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 không ngừng tăng lên mỗi ngày, Pháp, Đức và Anh đã ban bố lệnh phong tỏa toàn quốc trong ít nhất một tháng tới.
Với các biện pháp nghiêm ngặt ngang ngửa với hồi tháng 3. Bồ Đào Nha cũng áp đặt phong tỏa một phần, trong khi Tây Ban Nha và Italia cũng siết chặt các hạn chế.
Các biện pháp này đang vấp phải sự phản ứng gay gắt của người dân ở một số nước như Tây Ban Nha và Italia, làm dấy lên các cuộc biểu tình phản đối diễn ra trong cuối tuần qua.